Xuất hiện trong thời đại dịch này hiện vẫn đang được các chuyên gia về bệnh truyền nhiễm điều tra, chính là lý do tại sao khi tiếp xúc với coronavirus như nhau nhưng có một số người bị mắc COVID-19, trong khi đó một số khác lại không.
Dịch bùng phát, không ít hộ gia đình đã mắc COVID-19 và phải cách ly vì đại dịch. Song, cũng có rất nhiều giai thoại về các cặp vợ chồng, gia đình và đồng nghiệp nơi một số người đã nhiễm virus nhưng không phải tất cả mọi người. Giáo sư chuyên ngành miễn dịch học Danny Altmann tại Đại học Imperial College London.
Đúng cách và lặp đi lặp lại, điều này sẽ có tác động lớn trong việc ngăn chặn sự lây lan của virus.